Hôm nay ngày 27 tháng 7 là dịp để toàn Đảng, toàn dân tộc cùng nhau phát huy truyền thống tốt đẹp.
Đạo lý uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa của dân tộc Việt Nam.
Và bày tỏ sự tri ân sâu sắc của thế hệ sau đối với thế hệ cha anh đã hy sinh vì độc lập dân tộc, tự do của Tổ quốc.
Và trong ngày kỷ niệm đáng nhớ này, Quỹ hỗ trợ hạt giống Việt của báo Nhân dân.
Do Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam tài trợ đã trao tặng nhiều ngôi nhà tình nghĩa.
Cho gia đình các thương binh liệt sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Bà Đào Thị Nhậm năm nay đã 86 tuổi, là vợ của liệt sĩ Nguyễn Thanh Nhàn, sống tại huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Bản thân bà cũng là một trong những nữ thanh niên sung phong tiêu biểu.
Đã từng nhận được nhiều huân chương của Đảng và Nhà nước trao tặng.
Tuy nhiên, gia đình bà lại là một trong những gia đình chính sách có hoàn cảnh hết sức khó khăn.
Các hoạt động sinh hoạt của đời sống hàng ngày trong ngôi nhà lợp mái ngói.
Xuống cấp nghiêm trọng với tổng diện tích chỉ chưa đầy 35 m hai.
Nhận được căn nhà tình nghĩa, dù nhỏ bé nhưng vô cùng ấm cúng.
Bà Đào Thị Nhậm không giấu nổi sự xúc động.
Các cháu còn nhỏ cũng đói túng lắm, cũng không có. Đến bây giờ cái nhà thì cứ mưa thì đầy nhà nước, rồi này cứ.

Gia đình bà Đào Thị Nhậm chỉ là một trong số nhiều gia đình thương binh liệt sĩ.
Có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Được Quỹ hỗ trợ hạt giống Việt của báo Nhân dân phối hợp với Ban Thường vụ Tỉnh đoàn.
Huyện đoàn tỉnh Thái Bình trao tặng nhà tình nghĩa.
Mỗi căn nhà dù nhỏ bé đơn sơ.
Nhưng lại chứa đựng biết bao tình thương, sự cảm thông chia sẻ.
Chúng tôi nghĩ đây là một hoạt động rất là thiết thực, cụ thể.
Trong việc thể hiện cái đạo lý của dân tộc, đền ơn đáp nghĩa.
Và cái sự chung tay góp sức của toàn xã hội.
Trong cùng với cấp ủy chính quyền các địa phương.
Để tạo điều kiện cho những gia đình chính sách có điều kiện.
Và có một cuộc sống ấm no tốt đẹp hơn.
Và qua đấy cũng thể hiện cái tình cảm tri ân của những người đang sống.
Với người đã khuất, của những người đang hưởng những thành quả hòa bình.
Với cống hiến
Hy sinh của thế hệ cha anh đi trước.
Tình thương, sự sẻ chia ấy chính là nguồn động viên khích lệ.
Cũng như sự tri ân sâu sắc đối với sự hy sinh của biết bao thế hệ cha anh.
Vì độc lập tự do của dân tộc.
Đặc biệt vào ngày kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.